Tối ngày 14 tháng 8 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã tổ chức chương trình giao lưu.
Sáng mãi phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Nhân dịp sơ kết 5 năm toàn quân triển khai thực hiện công cuộc vận động, phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chương trình diễn ra các phần giao lưu trò chuyện với những cá nhân tập thể điển hình tiên tiến.
Đại diện cho các lực lượng quân khu, quân binh chủng có nhiều thành tích xuất sắc, chia sẻ.
Kinh nghiệm hay, cách làm hiệu quả của các đơn vị trong triển khai thực hiện cuộc vận động.
Ngoài các tiết mục ca múa nhạc ca ngợi Đảng, Bác Hồ, Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Ca ngợi đất nước con người Việt Nam, chương trình còn có các phóng sự phản ánh hoạt động huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu, những cống hiến hy sinh thầm lặng của cán bộ chiến sĩ toàn quân.